Thời điểm bước vào các đợt lạnh, những bệnh cúm mùa lại gia tăng.
Vì vậy bắt đầu có hiện tượng người dân tích trữ thuốc Tamiflu.
Loại thuốc có tác dụng điều trị và dự phòng cúm ở những người đã tiếp xúc với người bệnh mà chưa có triệu chứng.
Tháng 12 năm ngoái, trong đợt cao điểm mắc cúm, thuốc Tamiflu rơi vào tình trạng khan hiếm và bị đội giá lên nhiều lần.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, Tamiflu chỉ có tác dụng không làm virus nhân lên mà không thể giết chết nó.
Nói cách khác, các loại thuốc này chỉ ức chế được virus cúm A.
Theo các bác sĩ, Tamiflu là thuốc không được sử dụng tùy tiện.
Chỉ được sử dụng với những trường hợp có các biến chứng như là viêm phổi với chỉ định của bác sĩ.
Người dân tự ý mua thuốc trong trường hợp này rất nguy hiểm.
Để phòng ngừa bệnh cúm mùa, người dân có thể tiêm vaccine, uống đủ nước và giữ ấm cơ thể trong mùa đông.